Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, sáng nay ngày 6 tháng 2, đoàn tàu khách SE 25 đang trên hành trình từ Quảng Ngãi vào ga Sài Gòn đã bất ngờ gặp sự cố tại ga Bình Thuận.
Cụ thể, sự cố xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng ngày 6 tháng 2 tại ga Bình Thuận thuộc km 1550+400 trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Tàu se 25 đang trên hành trình từ Quảng Ngãi vào tp Hcm, khi đến vị trí trên thì gặp sự cố.
Sự cố xảy ra đã làm hư hỏng một đoạn đường sắt, hành khách trên tàu đều an toàn nhưng đường sắt Bắc Nam bị ngưng trệ.
Sau 3 giờ khắc phục, hiện tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.